Trong ngày 29 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa giai đoạn 2000-2015.
Và 10 năm thực hiện nếp sống văn minh trong việc cưới, việc tang, mừng thọ và lễ hội giai đoạn 2005-2009.
Toàn tỉnh có 87,6% hộ gia đình đạt danh hiệu gia đình văn hóa, 86,6% khu dân cư đạt danh hiệu khu dân cư văn hóa, 100%.
Số khu dân cư có nhà văn hóa và trên 2.500 gương người tốt, việc tốt.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tặng bằng khen cho 28 tập thể và 17 cá nhân có thành tích xuất sắc trong việc triển khai.
Thực hiện phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa và cuộc vận động thực hiện nếp sống văn minh trong việc cưới, việc tang, mừng thọ và lễ hội trên địa bàn tỉnh.